Tình trạng thiếu thiết bị y tế, tắc nghẽn trong vận chuyển và thái độ do dự với vaccine.
Có nguy cơ cản trở việc tiêm chủng và ứng phó với đại dịch COVID-19 ở châu Phi.
1 tỷ liều vaccine COVID-19 dự kiến đến châu Phi trong những tháng tới.
Tuy nhiên, mối quan tâm của các chuyên gia y tế lúc này đã chuyển sang vấn đề thiếu hụt thiết bị cần thiết.
để vận chuyển vaccine và triển khai tiêm chủng, chẳng hạn như ống tiêm ở khu vực này.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cho rằng kế hoạch triển khai kém hiệu quả ở một số quốc gia.
Cũng có thể gây ra sự tắc nghẽn trong quá trình cung cấp vaccine cho người dân, theo Guardian.
Tính đến nay, chỉ có 7,5% người dân ở các nước châu Phi được tiêm ngừa COVID-19.
Nhiều nhà phê bình đổ lỗi cho việc tích trữ vaccine của một số quốc gia phương Tây.
Cho rằng đó là nguyên nhân hạn chế khả năng tiếp cận vaccine của các nước châu Phi.
Thậm chí một số người cho rằng đây cũng là nguyên nhân dẫn đến sự xuất hiện.
Của biến chủng Omicron ở miền Nam châu Phi.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế đã chỉ ra một loạt các vấn đề có quy mô rộng lớn hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết tình trạng thiếu ống tiêm, đặc biệt là ống tiêm loại 0,3 ml.
Sử dụng để tiêm vaccine Pfizer có thể làm chậm quá trình phân phối vaccine.
Do đó, tổ chức này đã tăng cường sứ mệnh hỗ trợ kỹ thuật ở 15 quốc gia tụt hậu.
Số liệu cũng đã cho thấy sự chênh lệch lớn giữa các quốc gia châu Phi.
Năm quốc gia đã đạt mục tiêu tiêm chủng 10% dân số vào cuối tháng 9.
Trong khi hơn một nửa số quốc gia trên lục địa này đang phải vật lộn để đạt được 1/3 tỷ lệ đó.
Trường hợp của Nam Phi, nơi đã tiêm chủng cho 40% dân số tính đến ngày 3 tháng 12.
Làm nổi bật một số vấn đề phức tạp liên quan.
Với lượng vaccine ước tính đủ cho khoảng 150 ngày tiêm chủng.
Nam Phi đã hủy một số lô vaccine khi đối mặt với sự phản đối tiêm chủng từ một số bộ phận dân cư.
Đặc biệt là những người ở nhóm tuổi từ 18 đến 34.
Một số vấn đề khác trong việc cung cấp vaccine của Nam Phi có thể xuất phát từ những thiếu.
Soát nội bộ, bao gồm cả việc chậm bảo đảm nguồn dự trữ ban đầu.
Ngoài ra, Nam Phi còn gặp phải các vấn đề về công nghệ, yêu cầu đăng ký thông qua điện thoại.
Hoặc máy tính đã tạo ra rào cản kỹ thuật ở quốc gia này, nơi chỉ có 60% người dân sử dụng Internet.
Tiến sĩ Richard Mihigo, điều phối viên của WHO cho biết, đến tháng 3 năm 2020.
Gần 1 tỷ liều vaccine được dự báo sẽ đến châu Phi.
Trên lý thuyết có thể bao phủ 70% dân số ở lục địa này.
tuy nhiên viện cảnh này có thể dự báo đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
Trở bởi sự bất ổn của một số quốc gia, chẳng hạn như Cộng hòa Nhân dân Congo và Nigeria.
Hệ thống y tế yếu kém, đặc biệt là ở khu vực bên ngoài các thành phố lớn.
Và sự lưỡng lự trong việc tiêm chủng có thể gây khó khăn cho việc triển khai tiêm vaccine.
Hệ thống y tế của Nigeria thiếu nguồn cung các vật dụng y tế hàng ngày như tạm bông.
Tủ lạnh bảo quản vaccine cũng phải hoạt động nhờ vào các máy phát điện bằng nhiên liệu đắt tiền.
Trong khi đó, hàng triệu người vẫn đang sống trong khu vực bị chiếm đóng bởi các băng cướp.
Hoặc phiến quân Hồi giáo, nơi các cơ quan y tế không thể tiếp cận.